Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 8 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong ngày thì có 4.860 bệnh nhân khỏi bệnh.
Có 2 trên 62 tỉnh thành phố trong 14 ngày qua không ghi nhận trường hợp nhiễm mới, gồm Quảng Ninh, Bắc Cạn.
Có 12 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn gồm Lào Cai, Ninh Bình, Con Tum, Hà Giang.
Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định, Yên Bái, Thái Bình, Bắc Giang.
Còn đến tối ngày hôm nay thì Việt Nam có 4.994 ca mắc COVID-19 mới, nâng tổng số mắc trong ngày lên 9.690 ca.
Riêng Bình Dương đã là ba hai.
Tại Hà Nội, số ca mắc mới từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay mùng 8 tháng 8 là 13 ca mắc mới.
Trong đó thì 7 ca tại cộng đồng, 6 ca tại khu cách ly.
Như vậy, từ 18 h ngày 7 tháng 8 đến 18 h ngày 8 tháng 8, Hà Nội ghi nhận 56 ca mắc mới.
Trong đó thì có 34 ca.
Tại cộng đồng và 22 ca tại khu cách ly.